Hôm nay ngày 17 tháng 7, gần 89.000 sĩ tử tại Hà Nội sẽ bước vào môn thi đầu tiên.
Của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2020-2021, môn thi ngữ văn.
Hà Nội sẽ huy động khoảng 12.000 cán bộ coi thi, cán bộ giám sát và 1.740 người phục vụ.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông ở Hà Nội năm nay được bố trí tại 172 điểm thi.
Với gần 89 thí sinh tham dự, tăng gần 4 thí sinh so với năm ngoái.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín, học sinh phải nghỉ phòng dịch.
Việc học và thi đều tiến hành theo chương trình tinh giảm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để bảo đảm an toàn cho kỳ thi vào lớp 10 năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường điểm thi.
Phải bố trí bốc thăm theo nhóm để bảo đảm hai cán bộ coi thi không cùng một đơn vị công tác.
Công an quận trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng có kế hoạch phối hợp để bảo đảm vấn đề an ninh.
Và giải quyết ách tắc giao thông tại các điểm thi.
Ngoài ra còn có lực lượng thanh niên tình nguyện hướng dẫn các bạn thí sinh vào phòng thi và hỗ trợ các phụ huynh.
Trong trường hợp quên giấy tờ, người nhà có thể gửi ở cổng bảo vệ.
Và các nhân viên, thầy cô giáo phụ trách sẽ đưa giấy tờ lên phòng thi cho thí sinh.
Với các trường hợp đau ốm sẽ được chăm sóc và hướng dẫn thi đúng quy định.